Sau 3 ngày làm việc khẩn trương, dân chủ, công khai, sáng nay phiên họp thứ 43 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức bế mạc.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, phiên họp thứ 44 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ được tổ chức trong tháng 4 với nhiều nội dung quan trọng.
Các cơ quan Quốc hội phối hợp với các cơ quan chính phủ xem xét kỹ lưỡng tính cấp thiết của các nội dung để Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định bổ sung hay rút gọn chương trình tại kỳ họp thứ 9.
Với tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay, Chủ tịch Quốc hội đề nghị toàn dân cần thực hiện quy định của pháp luật, theo dõi chấp hành đúng các chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch cũng như những khuyến cáo của ngành y tế.
Bên cạnh đó, chú trọng thực hiện các giải pháp ổn định kinh tế xã hội, giải quyết xâm nhập mặn, bảo đảm đời sống cho người dân.